Giá xăng dầu hôm nay ngày 21 tháng 9 được Liên Bộ Công Thương Tài chính điều hành theo hướng tăng mạnh từ 16 giờ ngày hôm nay, mức tăng từ 720 đến 870 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 720 đồng một lít, giá bán là 24.190 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 870 đồng một lít, giá bán là 25.740 đồng một lít, giá dầu diesel tăng 540 đồng một lít, giá bán là 23.590 đồng một lít. Tại.
Tại kỳ điều hành này thì Liên Bộ không trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu, đồng thời thì chi quỹ bình ổn giá 300 đồng một lít với xăng.

Theo Bộ Tài chính, số dư quỹ bình ổn giá đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2023 là hơn 5.640 tỷ đồng.
Sang đến quý 2, số dư tiếp tục tăng lên nhanh chóng do tăng cường trích lập, hạn chế chi quỹ.